Như vậy là từ ngày mai, ngày 29 tháng 12, kỳ nghỉ Tết Dương lịch 4 ngày sẽ chính thức bắt đầu.
Với một kỳ nghỉ dài ngày như thế này thì từ hôm nay đã có rất nhiều người dân rời khỏi thủ đô Hà Nội để về quê hoặc đi các nơi để nghỉ lễ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù thời tiết ở Hà Nội hôm nay mưa khá to, tuy nhiên rất nhiều người dân vẫn đổ về các bến xe trên địa bàn thành phố.
Theo ghi nhận, lượng hành khách chiều nay rất đông, hầu hết là sinh viên và người lao động và một số người dân cũng gặp khó khăn trong việc xếp hàng mua vé.
Tại cổng các bến xe, lực lượng chức năng kết hợp với lực lượng bảo vệ luôn túc trực và thực hiện nhiệm vụ của mình nên cũng hạn chế được tình trạng ùn ứ, ách tắc, bảo đảm cho các xe ra vào bến được nhanh chóng thuận tiện.